Trước yêu cầu nhiệm vụ xây dựng bảo vệ Tổ quốc trong tình hình hiện nay.
Những người lính mang quân hàm xanh ở đồn biên phòng Đàm Thủy, bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng.
Luôn chắc tay súng, ngày đêm vững vàng canh giữ sự bình yên cho từng đường biên cột mốc.
Bên cạnh đó, các anh còn là những tuyên truyền viên giúp nhân dân và du khách tham quan du lịch.
Nhận thức đầy đủ về đường biên giới Việt Nam Trung Quốc tại khu vực Thác Bản Dốc.
Đồn biên phòng Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng được thành lập năm 1997.
Có nhiệm vụ quản lý bảo vệ gần 19 km đường biên.
Trên tuyến biên giới do đồn quản lý có quần thể khu du lịch nổi tiếng Thác Bản Dốc.
Động Ngườm Ngao, chùa Phật Tích Trúc Lâm Bản Dốc.
Thu hút đông đảo du khách trong và ngoài nước đến tham quan du lịch.
Phát huy truyền thống vẻ vang của lực lượng bộ đội biên phòng.
Đồn biên phòng Đàm Thủy đã triển khai đồng bộ và toàn diện các biện pháp nghiệp vụ công tác biên phòng.
Bản thân chúng tôi luôn xác định rõ, chốt chặn thật chặt chẽ.
Việc xuất nhập cảnh trái phép để duy trì ngăn chặn dịch bệnh không cho lây lan vào địa phương.
Đặc biệt là làm tốt công tác an ninh trật tự để đảm bảo tư tưởng cho bà con nhân dân.
Những năm qua, để bảo vệ vững chắc chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia.
Lực lượng đồn biên phòng Đàm Thủy đã đoàn kết gắn bó chặt chẽ với đồng bào các dân tộc trên địa bàn biên giới.
Đồng thời tích cực xây dựng nền biên phòng toàn dân vững mạnh.
Thông qua việc xây dựng, củng cố hệ thống chính trị cơ sở, giúp đỡ nhân dân và địa phương phát triển kinh tế, văn hóa xã hội.
Qua đó góp phần xóa đói giảm nghèo, củng cố cơ sở chính trị vững mạnh ở địa bàn biên giới.
Hàng năm vẫn xuống vận động bà con đi phát quang rồi tổ chức xong lại còn có thù lao nữa chứ.
Trước đây thì bọn tôi đi suốt cái đường biên có thù lao đâu.
Bây giờ quay về lại có cái chế độ chính sách của Đảng, nhà nước lại có thế.
Bà con rất đồng tình và ủng hộ.
Bên cạnh cái nhiệm vụ thực hiện cái nhiệm vụ chính trị bảo vệ vững chắc cái chủ quyền lãnh thổ.
Giữ vững cái an ninh chính trị ở trong địa bàn hai xã thì đơn vị cũng triển khai thực hiện tốt các mô hình, chương trình, phong trào do các cấp phát động.
Trong 10 năm qua, đồn biên phòng Đàm Thủy liên tục đạt danh hiệu đơn vị quyết thắng.
Và được tặng thưởng cờ thi đua, bằng khen của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Quốc phòng.
Đặc biệt nhân dịp kỷ niệm 76 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đồn biên phòng Đàm Thủy vinh dự được Chủ tịch nước phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân thời kỳ đổi mới. Cái lực lượng biên phòng luôn luôn thường trực 24/24 ở đây. Đến đấy là giới thiệu cho đồng bào. Đây là thác Bản Giốc, ý nghĩa của thác Bản Giốc, cội nguồn của thác Bản Giốc, đẹp phong cảnh của thác Bản Giốc, để người Việt Nam nên là biết thác Bản Giốc ấy khai thác chung ra sao, yêu đất nước hơn, yêu tổ quốc hơn, để bảo vệ, để giữ gìn. Nhờ có các đồng chí bộ đội biên phòng giới thiệu quảng bá về hình ảnh con người Việt Nam đến với bạn bè thế giới, bạn bè quốc tế biết đến Việt
Những thành tựu đạt được trong những năm qua tiếp tục khẳng định vai trò nòng cốt.
Chuyên trách của các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Đàm Thủy, tỉnh Cao Bằng.
Trong xây dựng thế trận biên phòng toàn dân vững mạnh, đáp ứng sự yêu mến, tin tưởng tuyệt đối của đồng bào nơi đây.
Với câu nói.
Dân là nhà, biên giới là quê hương, đồng bào các dân tộc là anh em ruột thịt.